Tối ngày 7 tháng 12, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã về đến sân bay Nội Bài, kết thúc chuyến thăm chính thức Hàn Quốc.
Theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Moon Hee sang.
Chuyến thăm chính thức lần này đã để lại dấu ấn quan trọng trong quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân.
Những ngày đầu đông trên đất nước Hàn Quốc, nhiệt độ có lúc xuống còn từ âm 8 đến âm 10 độ.
Thời tiết rất lạnh, nhưng đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam được sưởi ấm bởi tình cảm thân thiết và gần gũi từ phía nước bạn.
Với nghi thức đón tiếp cấp cao và các cuộc hội kiến Tổng thống Hàn Quốc.
Hội đàm với Chủ tịch Quốc hội Moon Hee sang cùng nhiều hoạt động khác.
Đã thể hiện phía bạn rất mong đợi chuyến thăm chính thức của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Bằng tình cảm nồng ấm, trong tất cả các cuộc gặp của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Với các nhà lãnh đạo cấp cao Hàn Quốc.
Hai bên đều nhấn mạnh Việt Nam Hàn Quốc có nhiều điểm tương đồng về văn hóa và lịch sử.
Chính sự tương đồng này là sự chỉ đỏ gắn kết nhân dân hai nước.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae in đã khẳng định rằng Việt Nam luôn là người bạn thân thiết và gần gũi nhất của Hàn Quốc.
Đặc biệt, Hàn Quốc đang thực hiện chính sách hướng Nam mới, trong đó Việt Nam là một trong những đối tác quan trọng.
Về mối quan hệ giữa hai quốc hội, hai nhà lãnh đạo quốc hội hai nước.
Nhất trí duy trì thường xuyên các chuyến thăm, gặp gỡ giữa lãnh đạo cấp cao.
Thống nhất hợp tác giữa các cơ quan của Quốc hội hai nước, đặc biệt là nhóm nghị sĩ hữu nghị.
Điều này không chỉ đóng góp vào quan hệ giữa hai quốc hội.
Mà còn giúp tháo gỡ những khó khăn vướng mắt trong quan hệ hợp tác của hai nước, đặc biệt là trong hợp tác kinh tế.
Sau 26 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, quan hệ giữa Việt Nam và Hàn Quốc phát triển nhanh chóng.
Thể hiện quan hệ chính trị giữa hai nước ngày càng tốt đẹp.
Các nhà lãnh đạo Hàn Quốc và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân mong muốn.
Hai nước tiến tới đạt 100 tỷ usd kim ngạch thương mại hai chiều vào năm 2025.
Đây là định hình rất quan trọng.
Nhân chuyến thăm chính thức của Chủ tịch Quốc hội, hai Bộ trưởng Bộ Công thương Việt Nam.
Và Bộ trưởng Bộ Thương mại Năng lượng Hàn Quốc đã ký chương trình triển khai thực hiện nội dung này.
Cũng nhằm thúc đẩy hơn nữa quan hệ kinh tế, thương mại hai chiều.
Tại thủ đô Seoul đã diễn ra diễn đàn đầu tư và thương mại Việt Nam Hàn Quốc.
Diễn đàn có hơn 300 doanh nghiệp Việt Nam và Hàn Quốc tham dự.
Phát biểu tại diễn đàn, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc.
Moon Hee Sang mong muốn diễn đàn là cơ hội đối thoại cởi mở và hữu ích đối với doanh nghiệp hai nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đưa ra một thông điệp rằng Việt Nam luôn mở cửa.
Chào đón các doanh nghiệp Hàn Quốc đến hợp tác đầu tư và Việt Nam cam kết sẽ luôn đồng hành cùng các doanh nghiệp.
Tại chuyến thăm này, các nhà lãnh đạo Hàn Quốc và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao.
Điểm tương đồng về văn hóa giữa hai nước. Cộng đồng người Việt Nam tại Hàn Quốc và cộng đồng người Hàn Quốc.
Tại Việt Nam đều rất lớn và tương đương nhau. Đặc biệt, các nhà lãnh đạo đánh giá cao vai trò của 68.000 hộ gia đình.
Đa văn hóa Việt Nam Hàn Quốc và cho rằng hai nước có quan hệ thông gia rất tốt đẹp. Đây là tài sản.
Nhân tố quan trọng để kết nối thúc đẩy quan hệ giữa hai nước phát triển tốt đẹp hơn.
Điều gây ấn tượng nhất thể hiện tình cảm của những người dân Hàn Quốc đối với Việt Nam, đó là trong.
Chuyến thăm chính thức lần này, Chủ tịch Quốc hội đã gặp mặt các thế hệ con cháu của dòng họ Lý tại.
Hàn Quốc, những sứ giả của mối nhân duyên Hàn Việt. Gặp mặt các nhân sĩ hữu nghị, trao huân chương.
Hữu nghị tặng giáo sư An Ki-wan, Chủ tịch Hội Nghiên cứu Việt Nam tại Hàn Quốc, người đã có 44 năm.
Gắn bó với Việt Nam và dịch hầu hết tác phẩm văn học kinh điển của Việt Nam sang tiếng Hàn Quốc.
Tại buổi trao huân chương, giáo sư An Kiwan nhấn mạnh, Quảng trường Việt Nam nằm ở trung tâm.
Thành phố Busan, thể hiện tình cảm của người dân Busan dành cho Việt Nam. Và không chỉ có quảng.
Trường Việt Nam rộng lớn tại trung tâm thành phố Busan, mà trong trái tim của mỗi người dân Hàn.
Quốc cũng đều có quảng trường dành cho Việt Nam. Cảm động trước những tình cảm của người dân Hàn.
Quốc dành cho Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định, bên cạnh ngoại giao nhà.
Nước, ngoại giao nghị viện, đối ngoại đảng, thì ngoại giao nhân dân là kênh rất quan trọng trong việc phát.
Triển mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước. Vì thế, lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam rất quan tâm thúc.
Đẩy đối ngoại nhân dân giữa hai nước. Có thể cảm nhận chân thành và thiết tha.
Mong muốn thúc đẩy quan hệ hợp tác với Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực là ấn tượng đậm.
Nét nhất trong chuyến thăm chính thức Hàn Quốc của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vào đoàn.
Đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta. Chuyến thăm chính thức kết thúc tốt đẹp, để lại dấu ấn quan.